Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra chương trình nghệ thuật.
Thành phố Nghĩa Tình kết nối yêu thương lần thứ 20.
Nhằm kêu gọi sự đóng góp của các tầng lớp nhân dân.
Ủng hộ quỹ vì người nghèo và tổng kết 20 năm.
Thực hiện công tác chăm lo quỹ học bổng Nguyễn Hữu Thọ.
Chương trình nghệ thuật đã quyên góp được 57 tỷ đồng.
Góp phần chăm lo cho người nghèo và đồng bào miền Trung bị lũ lụt.
Mươi năm qua, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm.
Đã vận động hơn 2 tỷ đồng cho quỹ vì người nghèo.
Qua đó đã xây dựng, sửa chữa hàng trăm căn nhà tình thương.
Nhà tình nghĩa, trao tặng 8.513 suất học bổng Nguyễn Hữu Thọ.
Tặng 127.256 thẻ bảo hiểm y tế cho gia đình chính sách, hộ nghèo.
Hưởng ứng cuộc vận động ý nghĩa này, thời gian qua cùng với nhiều cá nhân.
Đơn vị, doanh nghiệp đang hoạt động tại tp hcm.
Tập đoàn Novaland đã đóng góp cho cộng đồng hơn 400 tỷ đồng.
Chung tay thực hiện hàng loạt các chương trình an sinh xã hội.
Góp phần cải thiện chất lượng cuộc sống người dân, nhất là hộ nghèo.
Hướng đến đồng bào miền Trung đang gặp nhiều khó khăn do thiên tai.
Hơn 15 tỷ đồng gồm tiền mặt và nhu yếu phẩm thiết yếu.
Đã được tập đoàn hỗ trợ các tỉnh bị thiệt hại nặng.